Trước yêu cầu ngày càng cao về chất lượng của người tiêu dùng, nhiều hợp tác xã nông nghiệp ở Vĩnh Phúc đã phát triển xã sản xuất theo quy trình khép kín.
Sử dụng các chế phẩm sinh học sản xuất và an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Việc sản xuất rau an toàn ở xã Vân Hội, huyện Tam Dương đã được ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương ấp ủ từ những năm 2008.
Với mục tiêu hướng người nông dân đến một nền sản xuất sạch.
Khi đó xã Vân Hội được quy hoạch 20 hectare chuyên canh sản xuất rau an toàn theo hướng VietGAP và xây dựng thương hiệu rau an toàn Sao Mai.
Tuy nhiên do thị trường biến động, chi phí sản xuất lớn nên rau an toàn Vân Hội không tìm được chỗ đứng trên thị trường.
Kỹ thuật canh tác rau của bà con rất tốt, tuy nhiên thì cái quy trình sản xuất của bà con đôi khi nó vẫn còn chưa đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ hai là cái đầu ra của bà con thì vẫn còn đang rất là bấp bênh, phụ thuộc rất nhiều vào thương lái và đôi khi thì bị thương lái ép giá.
Chính vì xuất phát từ cái việc như vậy, chúng tôi đã ra đời hợp tác xã để nhằm tìm cái đầu ra cho bà con cho nó an toàn.
Thứ hai là đưa các sản phẩm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tới người tiêu dùng.
Đầu năm 2017, Hợp tác xã rau an toàn Vân Hội Xanh đã ra mắt và chính thức đi vào hoạt động.
Mục tiêu của hợp tác xã là xây dựng thành công thương hiệu rau an toàn Vân Hội Xanh.
Xúc tiến đưa một số loại rau xanh có thế mạnh sang thị trường Hàn Quốc, Đài Loan.
Đối với thị trường trong nước.
Phấn đấu đưa vào hệ thống phân phối của các siêu thị với mục tiêu hợp tác xã sẽ bao tiêu 100% sản phẩm cho các xã viên.
Tôi đã tạo các cái điều kiện về cơ sở vật chất để thành lập cái hợp tác xã rau an toàn Vân Hội Xanh.
Đây là một cái cơ sở mà một cái điều kiện để cái truyền thống sản xuất rau của chúng tôi được đưa vào sản xuất có thương hiệu.
Không những sản xuất trong nước.
Các thành viên khi tham gia hợp tác xã sản xuất rau an toàn Vân Hội Xanh phải tuân thủ chặt chẽ quy định.
Quy trình sản xuất rau an toàn.
Hợp tác xã cung cấp giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và đưa ra kế hoạch sản xuất cho từng thành viên.
Rau sau khi thu hoạch được đưa vào nhà sơ chế, đóng gói và dán tem, dán mã QR code. Trên địa bàn huyện.
Tam Dương hiện nay thì có 3 hợp tác xã sản xuất rau an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP, được thành lập và hoạt động theo luật hợp tác xã năm 2012 và được Chi cục Trồng trọt Bảo vệ thực vật chứng nhận.

rau sau khi thu hoạch được đưa vào nhà sơ chế đong gói và dán mã qr code